Thưa quý vị, chiều nay 28 tháng 3, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định không có bệnh nhân tử vong do nhiễm Covid-19 như tin đồn được lan truyền trên mạng xã hội.
Sở Y tế tp hcm cho biết hiện đang điều trị 42 trường hợp, trong đó có 41 người Bộ Y tế đã công bố, một trường hợp phát hiện sáng ngày 28 tháng 3.
Hiện tại sức khỏe của tất cả các bệnh nhân đều ổn định, không cần thở máy, không có người chết như mạng xã hội lan truyền.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang kiểm soát tốt tình hình phòng chống dịch bệnh Covid-19, không có việc lây nhiễm chéo trong các khu cách ly tập trung.
Và cũng đang cố gắng làm tốt việc xét nghiệm để phát hiện sớm những ca nhiễm trong cộng đồng, truy tìm sớm những người tiếp xúc để cách ly.
Đại diện Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm cũng khẳng định thông tin có người nhiễm Covid-19 tại Tp Hcm đã chết là xuyên tạc sai sự thật.
Và sở đang phối hợp với các cơ quan liên quan để làm rõ và xử lý nghiêm các chủ tài khoản đưa tin thất thiệt.
Sở Y tế Tp Hcm cho hay sau khi nhận được ý kiến chuyên môn từ Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Tp Hcm.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi khẩn đến tất cả các sở y tế trên địa bàn thành phố, khuyến cáo không sử dụng buồng khử khuẩn toàn thân cho người bước vào.
Theo Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Tp hcm, các nhà sản xuất cho biết hệ thống bồn khử khuẩn toàn thân di động được thiết kế.
Dựa trên nguyên tắc sử dụng dung dịch nước muối ion hóa, anolit, dạng sương phun toàn thân nhằm sát khuẩn nhanh bề mặt cơ thể con người.
Tuy nhiên, Anolit đôi khi còn gọi nhầm là nước ozone.
Lâu nay chỉ được sử dụng trong đời sống như một hóa chất khử khuẩn bề mặt môi trường, rất ít dùng trên con người.
Trong y tế, Andolit được sử dụng với mục đích khử khuẩn các dụng cụ bề mặt buồng bệnh, phòng mổ, máy móc, vật dụng hàng ngày.
Một số nghiên cứu ghi nhận Anolyte có thể sử dụng để điều trị một số vết thương ngoài da niêm mạc.
Tuy nhiên, khả năng điều trị bệnh của Anulic chưa được khẳng định do thiếu các chứng cứ y học.
Và việc dùng bất kỳ hóa chất nào trên cơ thể con người cũng phải được chứng minh tính hiệu quả và an toàn.
Tuy nhiên, hiện nay nhà sản xuất chưa cung cấp được ngưỡng an toàn của sản phẩm.
Đại dịch Covid-19 đã xuất hiện và lây lan ở 200 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Với tổng số ca nhiễm lên tới gần 600.000 người, trong đó hơn 27.370 ca đã tử vong.
Mỹ đánh dấu số ca mắc đã vượt quá 100.000 người.
Trong khi đó, Italia đã vượt số ca mắc tại Trung Quốc, trở thành quốc gia thứ hai có nhiều người nhiễm bệnh nhất thế giới.
Theo số liệu mới nhất, Mỹ đã có hơn 104.200 ca nhiễm, trong đó thành phố New York là nơi có nhiều ca nhiễm nhất.
Với hơn một nửa số ca nhiễm của nước này.
Cùng ngày, Bộ Y tế Tây Ban Nha cho biết tổng số ca mắc ở nước này đã lên tới hơn 65.700, trong đó có hơn 5.130 ca tử vong.
Trong số các ca mắc thì có đến gần 9.500 người là các nhân viên y tế.
Tây Ban Nha cũng là quốc gia có số lượng nhân viên y tế mắc COVID-19 nhiều nhất thế giới.
Nhật Bản cũng đã ghi nhận hơn 60 ca nhiễm tại thủ đô Tokyo trong ngày hôm nay.
Trong khi đó, giới chức y tế Thái Lan thông báo có thêm 109 ca mắc và một ca tử vong.
Nâng tổng số ca nhiễm và ca tử vong tại quốc gia này lên lần lượt là hơn 1.240 ca và 6 ca.
Campuchia phát hiện thêm 4 trường hợp mắc trong cùng một gia đình sống ở thủ đô Phnom Penh.
Nâng tổng số ca nhiễm tại nước này lên con số là 102 ca.
Vào lúc này, nhiều quốc gia trên thế giới tiếp tục tăng cường siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh covid.

trong bối cảnh số người dịch bệnh covid mười chín

Tổng thống Mỹ Donald Trump hôm qua đã ký ban hành luật kích thích kinh tế trị giá 2.000 tỷ đô la Mỹ.
Ông Trump cũng cho biết Mỹ sẽ sản xuất 100.000 máy thở trong 100 ngày tới.
Thông qua việc thúc đẩy đạo luật sản xuất quốc phòng.
Chỉ đạo việc sản xuất các vật tư cần thiết.
Như cấp mặt nạ cho nhân viên y tế và máy thở cho các bệnh nhân nặng.
Theo ông Trump, trong trường hợp Mỹ không cần tới lượng máy thở nhiều như vậy.
Nước này có thể hỗ trợ các nước cần.
Tại Anh, đội ngũ y tế đang hoạt động trên tuyến đầu đối phó với dịch COVID-19.
Sẽ bắt đầu được xét nghiệm từ cuối tuần này.
Động thái được chính phủ Anh đưa ra sau những chỉ trích và áp lực ngày càng gia tăng.
Về sự thiếu quan tâm với lực lượng nòng cốt chống dịch này.
Trong khi đó, Ấn Độ đang chuẩn bị triển khai chương trình xét nghiệm trên diện rộng.
Để xác định những ca dương tính với virus corona chủng mới SARS-CoV-2.
Sau khi lệnh phong tỏa kéo dài 21 ngày ở nước này kết thúc.
Cùng ngày, Bộ trưởng Bộ Giáo dục Singapore cho biết.
Từ ngày 1 tháng 4, học sinh các cấp tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Cao đẳng và các học viện sẽ học tại nhà trong vòng một tuần.
Quy định này không có hiệu lực đối với cấp học nhà trẻ và mẫu giáo.